Trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát, gọi tắt là Tập đoàn Tân Hiệp Phát về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cùng vụ án, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích là hai con gái của ông Trần Quý Thanh cũng bị đề nghị truy tố cùng tội danh. Kết quả điều tra xác định, lợi dụng quy định về cho vay hợp đồng chuyển nhượng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hiệp Phát cùng hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Đã cho một số người vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Khi cho vay, Trần Quý Thanh không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Mà buộc các doanh nghiệp cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án.
Giá trị của các dự án bất động sản trong hợp đồng có giá trị thấp hơn nhiều lần so với thực tế.
Theo cơ quan điều tra, khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản cho bên Tân Hiệp Phát.
Ông Thanh chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên cho mình để nắm quyền kiểm soát định đoạt tài sản.
Mặc dù bên vay đã thực hiện nghĩa vụ trả đầy đủ gốc và nợ lãi theo thỏa thuận.
Nhưng ông Thanh vẫn dùng các thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do để cố tình không trả lại tài sản và chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm hai nghìn.
Ba cha con Chủ tịch Tân Hiệp Phát đã chiếm đoạt tài sản, dự án, thửa đất của một số cá nhân.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị các tài sản là 767 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 10 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố các bị cáo trong vụ án lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm Sài Gòn Cổ ốp.
Trong đó các bị cáo bị truy tố về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ gồm.
Ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Nguyễn Thành Nhân, cựu tổng giám đốc Sài Gòn Cổ ốp.
Bà Hồ Mỹ Hòa, cựu giám đốc tài chính Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và ông Tôn Thất Hào, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Đã không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp, tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư.
Với công ty Đại Á số tiền 300 tỷ đồng và hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty đô thị mới.
Số tiền 700 tỷ đồng. Hành vi của ông Dũng là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Sài Gòn Cổ ốp.
Bị thiệt hại 115,6 tỷ đồng lợi nhuận 7% từ hai hợp đồng hợp tác đầu tư trên.
Thêm một đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia hoạt động với quy mô đặc biệt lớn đã bị.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đấu tranh triệt phá thành công trong chuyên án.
Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin.
Có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam, hai người này lợi dụng tàu đánh cá buôn lậu hàng hóa.
Nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển.
Tiếp đó tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam. Họ đặt khách sạn.
Thuê xe, phiên dịch, thuê kho và mua 100 tấn xi măng tập kết tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD đang làm.
Thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển. Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường.
Dây nhập cảnh vào Việt Nam. Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng và.
Chỉ đạo bốc rỡ các bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng. Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9.
Bàn chuyên án đồng loạt khám xét các kho hàng, tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Cảnh sát thu giữ 30 bao tải, mỗi bao khối lượng 25 kg đều chứa ma túy dạng ketamin, tổng khối lượng.
Kg. Ngày 24 tháng 9, tại Hà Tĩnh, bàn chuyên án bắt giữ Phạm Duy Khánh, 35 tuổi, ở Hà Tĩnh.
Là lái xe khách. Khám xét xe ô tô, cơ quan điều tra thu giữ 22 bao tải.
Được giấu trong bình xăng giả và giường nằm của khách, cùng chủng loại với 30 bao tải thu giữ tại.
Hải Phòng. Kết quả giám định, 22 bao là ma túy ketamin, khối lượng 550 kg. Theo tính toán.
Sau khi nhận 22 bao ketamin, các đối tượng sẽ cất giấu tổng cộng 52 bao chứa 1,3 tấn ketamin lẫn.
Trong các bao xi măng vận chuyển bằng đường biển sang nước ngoài tiêu thụ. Ban chuyên án xác định.
Liêu Trí Hoài, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là người cầm đầu đường dây này.
Liêu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng thành lập công ty dược ở nước ngoài.
Sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất để sản xuất ma túy tổng hợp. Ma túy thành phẩm được vận chuyển.
Về Việt Nam qua tuyến đường bộ, tập kết ở Thái Bình, sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng đã được cấp phép nhập khẩu 64 loại.
Tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn, trị giá hơn 5,7 triệu USD. Cục Cảnh sát điều.
Tội phạm về ma túy khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can tại Việt Nam. Quá trình điều tra làm rõ.
Các đối tượng đã từng vận chuyển chót lọt 500 kg ma túy ketamin qua đường biển tiêu thụ.
Quyết liệt xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Góp phần xây dựng xã hội thượng tôn pháp luật, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử.
Dụng công nghệ cao và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp xử lý.
Vô hiệu hóa hai nhóm Zalo thường xuyên thu thập hình ảnh thông tin vị trí chốt của lực lượng.
Cảnh sát giao thông trên mạng xã hội. Đây là hai trong số những thành viên hoạt.
Động tích cực của nhóm Zalo Rượu Ngấm Cấm Lái 4 và Rượu Ngấm Cấm Lái 5 vừa được triệu tập làm việc.
Tại cơ quan chức năng, hai người này thừa nhận thông qua hai nhóm gia lô trên.
Các thành viên thường xuyên chia sẻ hình ảnh, vị trí làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông trên đường.
Thông báo cho thành viên trong nhóm biết, tránh né hoặc có biện pháp đối phó với lực lượng chức năng. Anh em trong nhóm mà ta giao thông mà thấy có chốt của cảnh sát giao thông trên đường ấy thì anh em hay chụp ảnh ghi âm lại xong rồi đăng lên nhóm. Nhưng mà nó nói né đi, ví dụ như mà gặp chốt thì anh em hay gọi là có bàn trà đấy, hoặc là ví dụ mà bắn tốc độ anh em gọi là bắn chim đo chân gì đấy. Còn nếu mà thổi nồng độ cồn thì hay bảo nhau là khám răng.
Khi mà các nhóm báo chốt thông tin các vị trí chốt của cảnh sát giao thông sẽ dẫn đến người điều.
Khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng rượu bia, vô tư điều khiển phương tiện xe hoặc vi phạm một số.
Hành vi khác tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cho chính bản thân cũng như cho những người tham gia giao thông.
Bên cạnh đó thì cũng cản trở, thậm chí là gây khó khăn trong công tác chủ động phát hiện, đấu tranh phòng chống tội phạm trên các tuyến giao thông, kiểm tra kiểm soát, xử lý phát hiện vi phạm đối với người điều khiển phương tiện giao thông mang theo vũ khí hoặc vận chuyển các chất cấm hoặc các đối tượng truy nã.
Từ đầu năm đến nay, thông qua tin báo của quần chúng và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Ninh đã triệu tập, làm việc với quản trị viên và vô hiệu hóa 18 nhóm Zalo thường xuyên chia sẻ thông tin vị trí các tổ công tác cảnh sát giao thông với trên 17.000 thành viên.